Nhân dịp kỷ niệm 52 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Campuchia, 24 tháng 6 năm 1967, 24 tháng 6 năm 2000.
Đoàn từ thiện tỉnh Bình Dương đã trao tặng 500 suất quà cho các hộ nghèo và học sinh ở thành phố Takhmao và huyện Kandasateng thuộc tỉnh Kandan, Campuchia.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Phó tỉnh trưởng Kandan bà Hun Kosenik ôn lại truyền thống đoàn kết hữu nghị quý báu giữa nhân dân hai nước Campuchia và Việt Nam.
Đặc biệt là quân tình nguyện Việt Nam đã giúp Campuchia đánh đổ chế độ Khmer Đỏ, cứu nhân dân Campuchia khỏi họa diệt chủng.
Đồng thời ghi nhớ sự giúp đỡ trí tình của tỉnh bạn Việt Nam dành cho Kandan trên mọi phương diện.
Trong đó, hoạt động tổ chức đoàn sang tặng quà cho các hộ nghèo trên địa bàn hàng năm.